Theo Tân Hoa Xã vào ngày hôm qua đưa tin, 11 người đã bị bắt giữ và thẩm vấn. Phó chủ tịch của công ty kho vận quốc tế Thụy Hải là đơn vị sở hữu kho hàng bị nổ cùng với 10 công nhân làm việc trong ca trực lúc xảy ra vụ nổ đã bị bắt giữ và thẩm vấn.
Chủ tịch công ty và một phó chủ tịch khác thì nằm trong sự giám sát của cảnh sát và không được phép rời khỏi địa phương.
Cũng theo thông tin trên, kho hàng chứa hóa chất bị nổ ở thành phố Cảng Thiên Tân trong một thời gian dài đã hoạt động không phép.
Vào ngày hôm qua 18 tháng 8, Viện Y học Hình sự Colombia khẳng định 16 cảnh sát thiệt mạng trong vụ rơi trực thăng Black Hawk vào hôm.
Ngày 4 tháng 8 là do gặp tai nạn và máy bay không bị bắn.
Theo đại diện Viện Y học Hình sự Colombia thông báo, kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy các phi công cũng như các cảnh sát trên máy bay không hề bị bắn.
Trước đó, cựu Tổng thống Pháp Alvaro Uribe luôn cáo buộc lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC chính là thủ phạm bắn hạ máy bay.
Tuy nhiên, FARC đã bác bỏ mọi liên quan tới vụ máy bay trực thăng rơi hôm ngày 4 tháng 8 và cho rằng những tuyên bố vu khống của ông Uribe.
Nhằm mục đích phá vỡ tiến trình đàm phán hòa bình hiện nay nhằm chấm dứt hơn 50 năm xung đột vũ trang ở quốc gia Nam Mỹ.
Cũng trong ngày hôm qua, Mỹ cho biết đã bắt đầu cuộc tập trận không quân phản ứng mau lẹ 15 cùng các đồng minh với quy mô lớn nhất tại châu Âu.
Kể từ khi kết thúc chiến tranh lạnh, trong bối cảnh giao tranh giữa chính quyền Ukraine với lực lượng ly khai thân Nga đang leo thang.
Theo tuyên bố của quân đội Mỹ, cuộc tập trận có sự tham gia của gần 5.000 binh sĩ từ 11 nước đồng minh trong NATO.
Tuyên bố cho biết cuộc tập trận này nhằm hỗ trợ các lực lượng phản ứng nhanh trong NATO hành động như một thể thống nhất.
Và thể hiện năng lực của liên minh trong việc triển khai và hoạt động nhanh chóng nhằm hỗ trợ duy trì một châu Âu mạnh mẽ và an toàn.
Đây là sự kiện huấn luyện trên không lớn nhất của liên minh ở khu vực châu Âu kể từ khi kết thúc chiến tranh lạnh.
Thời tiết và làm trời chuyển sang trạng thái mây thay đổi đến nhiều mây, gây ra mưa rào và dông xảy ra ở mức độ rải rác trong 3 ngày tới.
Nắng nóng chấm dứt với nhiệt độ ngày đêm dao động ở mức là từ 23 đến 34 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vào ban ngày, thời tiết ở trạng thái mây thay đổi đến nhiều mây, đôi lúc xuất hiện những khoảng nắng.
Nhưng chỉ là nắng yếu và nhiệt độ cao nhất trong ngày dao động ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Đến ngày 22, rãnh mây rông sẽ suy yếu và mờ dần, mưa giảm xuống diện vài nơi, ngày nắng trở lại và nền nhiệt độ vì thế cũng tăng nhẹ.
Khu vực miền Trung với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, sang ngày mai và 2 ngày tiếp theo.
Mây rông từ phía Bắc dịch chuyển xuống phía Nam, hiệu ứng phơn sẽ suy yếu.
Hơn nữa, trên cao sẽ xuất hiện trường gió đông nam thổi hơi ẩm từ biển vào, làm nền nhiệt độ tại đây giảm hẳn và nắng nóng chấm dứt hoàn toàn.
Chiều tối sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông với nhiệt độ đạt ở mức là từ 25 đến 34 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 20 đến ngày 22 vẫn duy trì kiểu thời tiết mây thay đổi đến nhiều mây.
Có nắng vào ban ngày, chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ cao nhất dao động ở mức là từ 33 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, đến chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm đạt ở mức là từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, gió Tây Nam vẫn hoạt động đều vào lúc chiều tối, mang hơi ẩm tạo thành những cơn mưa rào và dông.
Còn vào ban ngày, tại các khu vực này trời vẫn ít mưa.
Có nắng từ khá sớm, nhưng cường độ nắng không quá gay gắt với nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ.